chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Hạn chế tối đa việc tiếp xúc đi lại và cần ứng dụng công nghệ thông tin để trao đổi công việc. Bệnh viện dừng ngay việc.
tính từ đầu mùa dịch đến nay nghệ an đã ghi nhận hai năm trăm bảy mươi ca dương tính sars cov hai ở hai mươi một địa phương
Trong đó có 4 ca cộng đồng. Hưng Nguyên 2, Nghi Lộc 1, thành phố Vinh 1, 17 ca đã được cách ly từ trước, 10 ca trong khu cách ly, 5 ca là F1, 2 ca từ các tỉnh miền Nam về. Tính từ đầu mùa dịch đến nay, Nghệ An đã ghi nhận 2.570 ca dương tính SARS-CoV-2 ở 21 địa phương. Tổng số công dân từ các tỉnh phía Nam về từ ngày 1 tháng 10 đến nay là 29.570, phát hiện 412 ca dương tính, 408 ca nhiễm mới, 4 ca tái dương tính.
Hà Tĩnh ghi nhận thêm 7 ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Tĩnh CDC Hà Tĩnh cho biết.
Sáng ngày 5 tháng 11, Hà Tĩnh có thêm 9 ca mắc COVID-19, trong đó có 7 ca trong cộng đồng tại thành phố Hà Tĩnh.
Theo đó, 7 ca mắc COVID-19 trong cộng đồng gồm nam HAT sinh năm 1998.
Trú tại phường Nam Hà, thành phố Hà Tĩnh, là trường hợp nhân viên bán hàng online.
Có đến ăn tại quán lẩu nướng Bull Barbecue tại khu liền kề 56, khu đô thị Vinhomes, thành phố Hà Tĩnh.
Bốn nhân viên quán Bull BBQ gồm Nam BQH, sinh năm 2002, trú tại xã Khánh Vĩnh Yên, Can Lộc.
Nam TVD sinh năm 1995, trú tại thành phố Hà Tĩnh.
Nữ HTD sinh năm 2002, trú tại khu ký túc xá Đại học Hà Tĩnh.
Nữ NTHL sinh năm 2002, hiện là sinh viên trường Đại học Hà Tĩnh.
Nữ LPL sinh năm 2012, trú tại Nguyễn Du, thành phố Hà Tĩnh.
Trong 14 ngày qua không đi từ vùng dịch về, không rõ tiếp xúc với người nghi nhiễm covid mười chín.
Ngày bốn tháng 11 có dấu hiệu sốt.
Được lấy mẫu xét nghiệm RT-PCR tại CDC Hà Tĩnh có kết quả dương tính.
Nữ NTTU sinh năm 2002, trú tại xã Tùng Lộc, huyện Can Lộc, chưa xác định được nguồn lây.
Ngày 17 tháng 10, bị tai nạn vào thẳng Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh, được làm xét nghiệm COVID-19 cho kết quả âm tính.
Đến ngày 27 tháng 10 ra viện và về nhà tại xã Tùng Lộc, huyện Can Lộc.
Liên quan đến các ca mắc trong cộng đồng, ngành y tế đã truy vết được 415 F1.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục truy vết các trường hợp tiếp xúc đến các ca bệnh và liên quan đến mốc dịch tễ của các ca bệnh.
Ngoài 7 ca cộng đồng, Hà Tĩnh ghi nhận thêm 2 ca đã được cách ly là nữ DTL sinh năm 1994 và THD sinh năm 2020.
Đều có địa chỉ tại TDP Đại Thành, thị trấn Đức Thọ, huyện Đức Thọ.
Đây là hai trường hợp mẹ con đi xe khách từ thành phố Hồ Chí Minh về Hà Tĩnh ngày.
24 tháng 10. Tính từ ngày 4 tháng 6 đến nay.
Hà Tĩnh có 547 ca mắc covid 19.
Riêng trong 2 ngày mùng 4, mùng 5 tháng 11, Hà Tĩnh ghi nhận 10 ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Thực hiện xét nghiệm sàng lọc SARS CoV-2 cho 4.178 bệnh nhân, người nhà, nhân viên y tế, Sở Y tế Nghệ An và bệnh viện.
Cũng đã gửi thông báo về các địa phương truy tìm 1.466 người từng đến khoa phục hồi chức năng để triển khai các biện pháp chống dịch.
Đến sáng ngày 4 tháng 11, Nghệ An ghi nhận thêm 4 ca mắc COVID-19 liên quan đến Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An.
Trong đó có 2 ca ở huyện Nghĩa Đàn và 1 ca ở thị xã Hoàng Mai là người từng điều trị, chăm bệnh nhân ở khoa phục hồi chức năng.
Trường hợp F còn lại là bệnh nhân đang điều trị tại trung tâm đột quỵ của bệnh viện.
Để sớm khống chế dịch, Giám đốc Sở Y tế Nghệ An yêu cầu Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An tiếp tục phong tỏa khoa phục hồi chức năng.
Khảo sát, đánh giá lại khu vực phong tỏa liên quan đến trường hợp F0 của trung tâm đột quỵ.
Thiết lập khu vực riêng cho đội ngũ y bác sĩ đang làm việc tại đây, vừa đảm bảo khám chữa bệnh, vừa phòng dịch, tránh dịch lây lan sang các khoa phòng khác.
Thực hiện nghiêm việc xét nghiệm khu phong tỏa và xét nghiệm sàng lọc định kỳ bằng phương pháp test nhanh.
Hoặc xét nghiệm PCR liên tục trong 2 tuần, 4 lần xét nghiệm.
Hạn chế ngay việc di chuyển, tiếp xúc không cần thiết, dừng các hoạt động không thiết yếu trong bệnh viện.
Không tổ chức ăn tại nhà ăn bệnh viện, phục vụ suất ăn đến buồng bệnh nhân.
Đội ngũ y bác sĩ, nhân viên bệnh viện chỉ đi lại khi cần thiết.
Hạn chế tiếp bệnh nhân trong vòng 2 tuần, chỉ tiếp nhận điều trị cho các bệnh nhân nặng để tập trung thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch.
Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, Sở Y tế Nghệ An và các địa phương đã khẩn trương triển khai các giải pháp chống dịch phù hợp với từng địa bàn, khu vực dân cư.
Ngày 31 tháng 10, Phó giáo sư tiến sĩ Dương Đình Chỉnh, Giám đốc Sở Y tế và lãnh đạo một số đơn vị thuộc ngành y tế Nghệ An khảo sát.
Làm việc với Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Quỳnh Lưu và thị xã Hoàng Mai.
Đây là hai địa phương liên tục phát hiện các ca dương tính trong những ngày qua.
Trong đó có nhiều trường hợp phát hiện ở cộng đồng và khu vực phong tỏa.
Đơn cử, chỉ riêng tại huyện Quỳnh Lưu, từ ngày 28 tháng 10 đến nay đã phát hiện 3 chùm ca dương tính trong cộng đồng tại các xã Quỳnh Bảng, Quỳnh Diện, Quỳnh Tân.
Ngày 31 tháng 10, Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 huyện Diễn Châu có thông báo khẩn liên quan đến bệnh nhân COVID-19.
Trung tâm đề nghị người dân đã đi trên chuyến bay Vietjet 218 khởi hành từ thành phố Hồ Chí Minh lúc 18 giờ 30 phút về sân bay Vinh.
Lúc 20 h 15 phút ngày 28 tháng 10.
Xe trung chuyển của.
Phòng vé Thành Trung, biển kiểm soát 37B 01886, xuất phát lúc 21 h ngày 28 tháng 10 từ sân bay Vinh đi tỉnh Thanh Hóa.
Lái xe taxi đón hai khách cầu vượt Yên Lý, xã Diễn Yên, huyện Diễn Châu vào khoảng từ 21 giờ 45 phút đến 22 giờ ngày 28 tháng 10.
Đưa về trường mầm non xã Diễn Đoài, huyện Diễn Châu, liên hệ ngay với trạm y tế xã, phường gần nhất để được hỗ trợ.
Gọi điện đến đường dây nóng và cung cấp số điện thoại.
Những người đã tiếp xúc với mình. Ngày 30 tháng 10, Sở Y tế Nghệ An có công văn số 5309 SIT NVI gửi Ủy ban Nhân dân các huyện, thành phố, thị xã trong tỉnh.
Về việc tăng cường công tác giám sát và kiểm soát có hiệu quả dịch COVID-19.
Sở yêu cầu các ban ngành, Ủy ban nhân dân các xã, phường, thị trấn và các đơn vị liên quan tổ chức rà soát những người đi về các tỉnh, thành phố có số ca dương tính cao.
Như Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai.
Giả một cách nhanh chóng nhất. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.